Cơn bão kèm rông lốc kéo dài vừa qua tại Bắc Kạn đã khiến nhiều địa phương trong tỉnh chịu nhiều thiệt hại.
Theo thống kê, dông lốc đã làm 56 ngôi nhà tại Bắc Kạn bị tốc mái, hơn 50 hectare diện tích nuôi trồng của người dân bị ảnh hưởng, thiệt hại ước tính lên tới gần 1 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh đã khắc phục xong những thiệt hại do thiên tai gây ra, đồng thời từng bước ổn định đời sống cho người dân.
Xã Vũ Muộn, huyện Bạch Thông sau trận bão vừa qua, hàng chục ngôi nhà bị tốc mái, nhiều diện tích hoa màu bị hư hỏng.
Ngay sau cơn bão bất thường, chính quyền địa phương đã tích cực giúp người dân ổn định chỗ ở, hỗ trợ những gia đình chính sách, hộ dân bị thiệt hại nặng.
Toàn bộ tấm lợp đã được vận chuyển đến từng hộ để lực lượng tại chỗ hỗ trợ bà con lập lại mái nhà.

Ta có cái chỗ trú mưa, ổn định cuộc sống trong ngày. Bây giờ thì cùng với gia đình, cùng với lại bà con ở đây là chúng ta phải tập trung khắc phục là cái mái trước. Đấy, làm mái trước, sau đó thì chúng ta sẽ dọn dẹp rồi các thứ để tính sau.
Cùng với gia đình, ông trưởng thôn đây là phải cũng phải là nói với lãnh đạo xã là phải động viên gia đình rồi cùng anh em trong lực lượng để làm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn các cấp tổ chức trực ban theo quy định.
Liên tục cập nhật thông tin thời tiết, cảnh báo đến các cấp chính quyền, các đơn vị liên quan và người dân.
Để chủ động phòng tránh, nhất là trong giai đoạn thời tiết diễn biến bất thường như hiện nay.